Chiều ngày 6 tháng 1 tại xã Ba Tần, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu, Bộ Công an phối hợp với tỉnh Lai Châu khánh thành và trao tặng công trình liên hợp nhà ở, nhà ăn, nhà phụ trợ, phòng máy vi tính, thư viện cho trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Ba Tần.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại buổi lễ.
Đại tướng Tô Lâm khẳng định công trình nhà bán trú cho học sinh mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc, là món quà đặc biệt nhân dịp năm mới 2024 dành cho các em học sinh ở vùng sâu, vùng xa của tỉnh Lai Châu có điều kiện học tập, sinh hoạt tốt hơn, đồng thời góp phần cải thiện chỗ ăn, nghỉ, giải quyết chỗ ở cho hơn 250 học sinh bán trú của nhà trường phổ thông dân tộc bán trú, tiểu học Ba Tần.
Tạo điều kiện để các thầy cô nuôi dạy các em tốt hơn, giúp các em có thêm nghị lực, phấn đấu học tập tốt, rèn luyện tốt để trở thành những người có ích cho xã hội, để công trình đưa vào sử dụng hiệu quả, đúng mục đích.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị cấp ủy, chính quyền địa phương tiếp tục hỗ trợ đầu tư các trang thiết bị cho nhà ở nội trú.
Nhà trường tổ chức sắp xếp các phòng ở cho học sinh đảm bảo hợp lý, tăng cường quản lý, sử dụng công trình hiệu quả, phát huy tối đa công năng hoạt động.
Tại lễ khánh thành và gắn biển công trình, Đại tướng Tô Lâm trao tặng cho nhà trường 10 bộ máy vi tính, 30 bộ giường tầng, 4 máy năng lượng mặt trời cùng hơn 1.000 bộ đồ dùng sinh hoạt thiết yếu.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái ký quyết định về việc bổ sung hơn 9.800 tỷ đồng từ nguồn dự toán ngân sách trung ương năm 2023.
Chưa phân bổ cho ngân sách các địa phương thực hiện chính sách an sinh xã hội từ năm 2023 trở về trước và hỗ trợ chi trả chế độ cho số lượng biên chế giáo viên năm 2023 đã được bổ sung.
Bên cạnh đó, thực hiện hủy dự toán đối với các khoản bổ sung chi an sinh xã hội năm 2022 còn dư, không sử dụng hết.
Không thuộc phạm vi được chuyển nguồn.
Bộ Tài chính, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương được giao bổ sung kinh phí nêu trên.
Chịu trách nhiệm toàn diện về các nội dung, số liệu báo cáo, đề xuất bảo đảm chặt chẽ, đúng quy định của pháp luật.